Góp phần tạo ra diện mạo đặc trưng của đô thị Hà Nội, đồng thời cũng là minh chứng quan trọng cho lịch sử phát triển của thành phố.
Vậy mà vài năm trở lại đây, dư luận đã dậy sóng trước ý tưởng đề xuất phá rỡ cầu Long Biên để xây một cây cầu mới.
Hay đề xuất về việc đục thông các vòng cầu đường sắt Hà Nội cũng đã gây ra nhiều ý kiến trái chiều.
Hay như việc phá hủy các không gian cũ đẹp hoặc các cư dân gốc ở một số điểm trung tâm bị buộc phải rời đi.
Đặc biệt mới đây để cải tạo, nâng cấp, mở rộng trụ sở Ủy ban Nhân dân và Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, có nhiều ý kiến cho rằng nên xóa bỏ dấu tích Dinh Thượng Thơ đã tồn tại 130 năm tuổi.
Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là những đô thị có văn hóa năng động và thay đổi từng ngày.
Nhưng sự thay đổi đó phải làm sao để những giá trị văn hóa kiến trúc và sinh hoạt thú vị đã từng có trong lịch sử vẫn đang diễn ra hiện tại, không bị biến mất là một vấn đề lớn. Thưa quý vị và các bạn.
Đô thị là chúng ta phải hiểu những công trình đấy ở dạng nào, ở đâu, giá trị của nó như nào.
Để chúng ta có cách bảo quản và phát huy nó từ lúc chúng ta có quy hoạch.
Và từ bản vẽ quy hoạch đấy, khi được duyệt rồi.
Thì dù có một cấp lãnh đạo nào lên cũng phải theo quy hoạch đó để chúng ta thực hiện.
Và đặc biệt là những người quản trị đô thị hay những người có chức quyền.
Trong quy hoạch đô thị, trong cái đô thị đó phải làm đúng cái trách nhiệm của mình.
Là quản lý phù hợp, có nghĩa là chúng ta phải giữ gìn và bảo tồn.
Theo đúng cái mà quy hoạch đã vạch ra.
Thì cái đấy là cái mà tôi nghĩ chỉ có đi theo hướng đó.
Thì chúng ta mới làm tốt được cái công tác bảo tồn cái giá trị về di sản văn hóa đô thị chúng ta.
Chứ còn chúng ta đi chệch ra khỏi hướng đó thì rất nhiều những vấn đề có thể gặp phải.
Mà lại rất nan giải và sau đây rất khó sửa chữa.
Như vậy là đối với các nhà quản lý thì không chỉ.
Có những quy hoạch hợp lý mà còn phải có cái trình độ về quản trị đô thị.
Thế còn kiến trúc sư Hoàng Thúc Hào, ông có bổ sung gì không ạ?
Chúng ta cứ nhìn một cái ví dụ cụ thể.
Ví dụ bây giờ chị nhìn vào Hội An.
Trong suốt mấy chục năm vừa qua thì Hội An vẫn giữ được là Hội An.
Trong cái làn sóng kinh tế thị trường, rồi là những cái cơn sốt bất động sản.
Ví dụ như vậy thì Hội An vẫn giữ được là một cái đô thị.
Vừa đủ, rất là xinh xắn.
Họ vẫn giữ được những cái hình thái gốc của họ.
Rồi những cái nhà, những đường phố, những tỷ lệ, những cái không gian gần gũi với con người.
Bên cạnh đấy là những cái khoảng xanh, những ruộng lúa.
Rồi những phần cánh đồng hay là rừng dừa nước.
Nó như một viên ngọc giữa một cơn bão thị trường.
Ví dụ như vậy. Cái hình thái đấy, cái di sản Hội An đấy giữ được, tôi nghĩ một phần lớn là do công.
Của những cái nhà lãnh đạo, nhà quản lý của Hội An.
Thường thường chúng ta có những cái quy hoạch đô thị.
Những cái quy hoạch, những cái luận chứng về thẩm mỹ hay là về di sản khá là tốt.
Tôi tin rằng những cái nhà chuyên môn khi họ làm quy hoạch chung cũng như quy hoạch đô thị.
Thì họ đều đặt ra những vấn đề về di sản văn hóa, về bảo tồn.
Bảo tồn cái gì như thế nào và phát triển ra làm sao.
Nhưng cái khó hơn cả là cái quản lý đô thị.
Chúng ta có làm được trung thực.
Cam kết với cả quy hoạch đã được thông qua hay không thì cái điều đấy là khó.
Thì nhìn ví dụ Hội An, tôi nghĩ rằng là cái công rất lớn của những người làm quản lý.
Để chúng ta có một cái Hội An như ngày hôm nay.
Phải nói là anh Hào nói chỗ ấy tôi rất là ủng hộ đấy.
Vì tôi là một trong những người làm công tác đô thị lâu năm.
Và năm 1991 là tôi là cái người làm quy hoạch của cái Hội An.
Nên chúng tôi rất bị hiểu Hội An những cái năm 91 cho đến bây giờ.
Là một sự cách xa nhau rất lớn về sự phát triển.
lúc đấy hội an chúng ta là gần như là một cái
Hội An chúng ta là gần như là.
Một ngày người đến thăm chỉ ít thôi.
Nhưng mà quá trình mà người ta biết tạo cái điều kiện để Hội An phát triển.
Từ bảo tồn, tôn tạo, phát huy giá trị.
Tạo nên cái văn hóa của Hội An.
Để họ nhiều được công nhận nhiều di sản chứ không chỉ mỗi di sản đô thị cổ đâu.
Để nó tạo nên cái Hội An bây giờ.
Mà muốn phát triển và muốn bảo tồn, phát huy giá trị.
Mà bây giờ trở thành di sản văn hóa thế giới.
Mà được cả thế giới ngưỡng mộ như thế.
Có tên tuổi trên bản đồ thế giới như thế.
Phải nói cái công của người quản lý rất giỏi. Di sản văn hóa đô thị.

Văn hóa quý giá cho mỗi dân tộc mà không bất cứ mục tiêu kinh tế nào có thể đánh đổi. Việt Nam không phải ngoại lệ.
Và di sản văn hóa đô thị của Việt Nam.
Mang dấu ấn các kiến trúc thời Pháp thuộc để lại.
Khá đa dạng tại các thành phố lớn nhỏ trên toàn quốc.
Hai nơi chiếm tỷ lệ lớn và quan trọng nhất của các kiến trúc.
Trở thành di sản văn hóa.
Là Hà Nội, Huế, Hội An, Sài Gòn.
Lại đang phải đối diện với việc phá bỏ để phát triển kinh tế.
Điều mà các nhà làm chính sách không lường trước được hậu quả.
Về khiếm khuyết kiến trúc cũng như văn hóa bị triệt tiêu, tàn phá.
Do đó, một thành phố hiện đại cần được xây dựng.
Từ sự hiểu biết, trân trọng quá khứ.
Và sự hiện hữu của di sản văn hóa.
Sẽ luôn đảm bảo cho tương lai bền vững của nó.
Tôi băn khoăn rằng là trong cái sự phát triển đô thị.
Thì có những nhà quản lý tiếp sau.
những người vạch ra những quy hoạch tiếp theo
Những quy hoạch đầu tiên đó thì thường để đáp ứng với sự phát triển.
Thì sẽ có cái sự điều chỉnh.
Tức là yêu cầu để có thể được điều chỉnh quy hoạch.
Và điều đó sẽ dẫn tới là phá vỡ những quy hoạch cũ.
Vậy thì theo công.
đó cũng phải là một trong những yếu tố mà tác động đến
Thực trạng bảo tồn di sản văn hóa đô thị hiện nay hay không?
Và ngoài ra thì còn thêm yếu tố nào nữa ạ?
Trong cái quá trình phát triển thì.
Quy hoạch thì luôn luôn là được điều chỉnh.
Nhưng mà cái quan trọng và cái khó ấy.
Và chúng ta điều chỉnh như thế nào?
Điều chỉnh làm sao mà để phát huy được.
Cái bản sắc, cái giá trị gốc của đô thị đấy.
Chứ không phải điều chỉnh có nghĩa là.
Làm cho cái đô thị đấy biến dạng.
Và họ không còn nhận ra bản sắc của đô thị nữa.
Ví dụ như là Huế như hôm nay chúng ta thấy.
Hệ thống lăng tẩm, rồi sông hương, rồi nhà vườn.
Cảnh quan thiên nhiên rồi hoàng thành.
Rất hiếm có một đô thị nào trên thế giới.
Mà nó còn được tương đối nguyên vẹn như Huế.
Thì đấy cũng là một cái rất là may.
Trong quá trình điều tiết nhà quản lý của Huế.
Họ luôn luôn ý thức rất là sâu sắc.
Và có cái sự tự hào của người Huế.
Mỗi dự án ở Huế để thông qua.
Hay là để điều chỉnh quy hoạch, để xin phép quy hoạch.
Đều được làm rất là nghiêm ngặt.
Được xem xét rất là toàn diện.
Về các khía cạnh không chỉ phát triển kinh tế bằng ngoại giao.
Tức là điều chỉnh làm sao.
Vẫn phải giữ được cái giá trị gốc của cái đô thị đấy.
Của cái di sản đấy.
Vấn đề thực trạng bảo tồn di sản văn hóa đô thị hiện nay.
Đang bị tác động bởi những yếu tố như thế nào ạ?
Hai vị khách mời hãy cắt nghĩa rõ hơn về vấn đề này ạ.
Trước hết và trên hết thì vẫn là những cái.
Sự phát triển kinh tế.
Bây giờ tốc độ đô thị hóa.
Thì chúng ta là quá nhanh rồi.
Rồi các nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Phát triển công nghiệp.
Rồi phát triển cái kết cấu hạ tầng.
Rồi kinh tế vùng.
Chủ yếu là các tập đoàn bất động sản.
Chị thấy như Hà Nội cách đây 5 năm bây giờ là khác rất nhiều.
Cái bài toán phát triển đấy nó tác động trực tiếp.
Đến những cái di sản đô thị.
Thí dụ những cái hệ thống các làng.
Nghề truyền thống ở trong đô thị Hà Nội.
Đấy là một trong những đặc trưng rất lớn của Hà Nội.
Mặt nước, sông và mặt nước.
Làng nghề, làng xanh, làng nông nghiệp.
Hệ thống sông và mặt nước của Hà Nội.
Đấy là một cái hình thái tự nhiên.
Đấy là đương nhiên là di sản.
Làm nên một trong những cái yếu tố độc nhất của Hà Nội.
So với các đô thị trên thế giới.
Thì cái đấy là cái luôn luôn là mâu thuẫn với cái sự phát triển.
Của kinh tế, của bất động sản.
Thì cấu trúc các làng nghề tự nhiên.
Làm nên cái bản sắc hình thái đô thị Hà Nội.
Cấu trúc đường làng rồi cấu trúc hình thái xanh.
Nó rất tự nhiên.
Và chúng ta có một phần đô thị do người Pháp làm.
Theo kiểu ô bàn cờ.
Và có một phần là Hoàng Thành Thành Quách.
Những cái hình thái đô thị đấy.
Nó làm nên cái sự đa dạng của Hà Nội.
Thế thì cái quá trình phát triển.
Rồi những cái tập đoàn kinh tế như vậy.
Thì họ là tác động rất lớn.
Vào sự phát triển kinh tế xã hội và dân sinh.
Nhưng một mặt là nó cũng rất dễ mâu thuẫn.
Với những cái quy hoạch bảo tồn di sản.
Cũng như là những cái tầm nhìn của những nhà chuyên môn.
Có nghĩa là cái sự phát triển về kinh tế.
Và việc bảo tồn di sản văn hóa hiện nay của chúng ta.
Là chưa tìm được một tiếng nói chung, đúng không ạ?
Tôi nghĩ rằng thì ở đâu cũng thế thôi.
Ở khắp nơi trên thế giới.
Nó đều có những cái bài toán mâu thuẫn.
Giữa phát triển và bảo tồn.
phát triển ở đây là phát triển kinh tế
Cái thực trạng mà nó ảnh hưởng đến.
Cái quá trình về bảo tồn.
Cái di sản kiến trúc đô thị.
Thì anh Hào nói là một phần.
Nếu mà nói rộng ra, nói đủ nghĩa.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Nếu cái thực trạng mà tác động đến.
Cái di sản kiến trúc đô thị.
Trước hết là có thể nói đến.
Những cái tác động của thiên nhiên.
Ví dụ như là động đất.
Hay những cái gì nó lớn.
Hoặc là chiến tranh.
Ví dụ như thế.
Nó ảnh hưởng thì chúng ta làm thế nào?
Mà bảo vệ nó.
Đấy là những cái mà chiến tranh là bất khả kháng.
Những công trình nó rất là đồ sộ.
Rất là đi vào cái kiến trúc thế giới.
Như ở khu vực Trung Đông chẳng hạn.
Và cái thứ ba.
Chính là vấn đề là quá trình đô thị hóa.
Như anh Hào nói.
Đấy mới là vấn đề thứ ba.
Mà vấn đề này thì phải cần cái bàn tay.
Của những người làm công tác quy hoạch.
Và những người quản trị đô thị.
Thì mới tạo dựng được.
Cái đô thị chúng ta phát triển.
Có bản sắc.
Có trí nhớ.
Có văn hóa.
Rõ ràng là chúng ta thấy một thực tế đó là.
Việc thay đổi không gian của đô thị.
Thì không được như ý sẽ là mất đi.
Những cá tính cũng như là lối sống đặc sắc.
Và nét riêng không tìm thấy ở đâu khác.
Đặc biệt là tại các di sản.
Và đó rõ ràng là một điều mà chúng ta.
Rất là lo ngại.
Vậy thì theo các vị khách mời thì chúng ta.
Sẽ có những cái giải pháp như thế nào?
Ngoài những giải pháp.
Như quý vị vừa chia sẻ.
Tôi nghĩ bây giờ chúng ta phải có cái.
Cái nhìn nhận vấn đề.
Đánh giá vấn đề.
Và chúng ta phải có một cái.
Quy chế nào đấy.
Để thực hiện cái việc mà chúng ta bàn từ nãy giờ.
Trước hết là chúng ta có luật rồi.
Thì không phải bàn nữa.
Và nếu cái luật đấy chưa đủ.
Thì chúng ta phải điều chỉnh luật chẳng hạn.
Thêm nghị định chẳng hạn.
Có nghĩa theo tôi là.
Chúng ta phải hoàn thiện về luật.
Những bộ luật mà liên quan đến.
Vấn đề chế tài, của vấn đề.
Kiến trúc đô thị.
Và di sản đô thị.
Nói cách khác là chúng ta phải hoàn thiện.
Tất cả những bộ luật có liên quan đến.
Vấn đề bảo tồn và phát huy giá trị.
Của di sản kiến trúc đô thị.
Và cuối cùng là chúng ta phải có.
Cái quản trị đô thị tốt.
Một lần nữa xin được cảm ơn hai vị khách mời.
Đã tham dự chương trình Góc nhìn văn hóa.
Ngày hôm nay của chúng tôi.
Những kinh nghiệm của quốc tế và Việt Nam.
Trong thời gian gần đây cho thấy.
Quá trình nâng cấp phát triển đô thị.
Muốn bền vững thì phải gắn với quá trình.
Bảo tồn những đặc trưng của đô thị.
Trong đó có việc bảo tồn các di sản văn hóa.
Tuy nhiên, muốn công tác bảo tồn di sản.
Được tiến hành thuận lợi và hiệu quả.
Thì việc đánh giá giá trị các công trình di sản.
Cần được tiến hành trước một bước.
Chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này.
Xin được dừng lại tại đây.
trong các chương trình sau